Ngày 10 tháng 1, Phòng Cảnh sát Môi trường Công an thành phố Hải Phòng cho biết, đơn vị vừa phối hợp.
Tri cục Quản lý Chất lượng Nông lâm Thủy sản, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Hải Phòng.
Phát hiện cơ sở buôn bán tôm của bà Nguyễn Thị Hạnh, phường Tràng Cát, quận Hải An, Hải Phòng.
Thuê địa điểm kinh doanh tại số 1835 Ngô Gia Tự, phường Nam Hải, quận Hải An, đang bơm tạp chất vào tôm.
Theo đối tượng Hạnh khai nhận, hàng ngày gom tôm chết ở các quận Hải An, Đồ Sơn, Dương Kinh.
Về bơm tạp chất nhằm làm tăng trọng lượng của tôm, sau đó giao khách hàng để kiếm lời.
Hiện vụ việc được cơ quan chức năng hoàn thiện hồ sơ để xử lý.